Sợi chỉ, các lá ở ngọn thường tiêu giảm và không có cuống. Cụm hoa ở ngọn, trên thân và trên các cành, tụ thành tán kép gồm 5 đến 15 tán nhỏ, các tán này mang 20 đến 40 hoa màu vàng. Quả thì là hình trứng, có 10 cạnh, hương vị của thì là cũng thơm như của hồi hoặc cam thảo.
Lá, thân và củ của cây thì đều có thể ăn được. Vì vậy, bộ phận thường dùng là lá, quả và hạt để làm hương liệu chế biến thức ăn và làm thuốc.
Theo Đông y, lá thì là có mùi thơm hăng hắc, hơi đắng, có vị cay, tính ấm, không độc, dùng để bổ thận, mạnh tỳ, tiêu chướng, chữa đau bụng, đau răng, kích thích sự bài tiết nước tiểu.
Gia tăng lượng nước tiểu thải ra, nhờ đó làm giảm các cơn đau quặn do rối loạn.
Đường tiết niệu như viêm thận, viêm bàng quang, sỏi thận và giúp cải thiện hoạt động của dạ dày.
Dưới đây là một số bài thuốc chữa bệnh từ thì là.
Chữa rối loạn kinh nguyệt.
Thì là có tác dụng kích thích và điều hòa chu kỳ kinh nguyệt, giảm đau trong các trường hợp đau bụng kinh ở các thiếu nữ và trong các trường hợp bế kinh gây ra bởi thiếu máu, cảm lạnh.
Cho 60 g dịch chiết lá thì là trộn chung với 15 ml nước ép rau cần tây, chia làm 3 lần uống trong ngày.
Chữa rối loạn tiêu hóa.
Ăn lá thì là nấu chín mỗi ngày sẽ giúp tiêu hóa tốt và chống táo bón.
Với trẻ em, dùng 1 đến 2 muỗng nước sắc lá thì là trộn vào thức ăn sẽ phòng được chứng rối loạn tiêu hóa và giúp trẻ ngủ ngon giấc.
Tinh dầu thì là được dùng trong trường hợp đầy bụng, nấc cụt, ợ chua, thừa axit trong dạ dày và chứng tiêu chảy do rối loạn tiêu hóa.
Chữa hơi thở hôi.
Nhai 5 đến 10 hạt thì là mỗi ngày sẽ giúp hơi thở thơm tho.
Chữa cảm lạnh.
Viêm đường hô hấp.
Khi cảm lạnh, cúm hoặc viêm cuống phổi, dùng khoảng 60 g hạt chế trong nước sôi, lọc lấy nước hòa với mật ong, chia 3 lần uống trong ngày.
Chữa mụn nhọt sưng tấy.
Giã nát lá thì là tươi thành khối nhão rồi đắp lên các mụn nhọt đã chín bị vỡ ra có máu.
Có thể trộn chung một ít bột nghệ rồi đắp lên các chỗ ung loét có mủ, tác dụng làm lành rất nhanh.
Chữa giảm sưng và đau khớp.
Lá thì là đun trong dầu vừng được điều chế thành một dạng thuốc dầu bôi vào nơi sưng và đau ở khớp sẽ giảm sưng và đau.
Chữa chứng mất ngủ.
Ăn canh rau thì là vào bữa tối hoặc hãm nước hạt thì là uống thay nước trước giờ đi ngủ, đêm sẽ ngon giấc.
Chữa thiếu sữa.
Nấu canh hoặc hãm hạt thì là với nước sôi để uống.
Lưu ý, phụ nữ mang thai không nên sử dụng nhiều thì là vì trong thì là có chứa số lượng lớn các chất kích thích tử cung.
Ngoài ra, còn có rất nhiều cách để đưa thêm thì là vào trong bữa ăn hàng ngày của bạn.
Là có thể cải thiện đáng kể sức khỏe của bạn.
Kích thích tiết sữa ở các bà mẹ.
Thì là có chứa thành phần giống như estrogen.
Thành phần này hoạt động trong cơ thể cũng giống như estrogen.
Nó sẽ kích thích việc tiết sữa ở dê và được các nhà nghiên cứu tin rằng cũng có tác dụng tương tự đối với phụ nữ.
Việc sử dụng thì là để làm tăng tiết sữa đã được sử dụng từ nhiều thế kỷ.
Và đến nay, nhiều bà mẹ vẫn dùng các loại trà thảo mộc dựa trên thân cây thì là để tăng tiết sữa.
Dầu thì là làm giảm hội chứng quấy khóc ở trẻ sơ sinh.
Hội chứng quấy khóc là tình trạng mà trẻ sơ sinh khóc không nguôi kéo dài trong vài giờ liền.
Nguyên nhân của hội chứng này hiện vẫn chưa được làm rõ.
Nhưng hội chứng này có thể khiến cha mẹ và người trông trẻ cảm thấy vô cùng áp lực.
Một nghiên cứu tiến hành tại Nga chỉ ra rằng dầu làm từ hạt của cây thì là có thể làm giảm cường độ khóc của trẻ.
Được đo lường bằng thời gian khóc giảm tới 1/4.
Hệ hô hấp.
Xúc miệng bằng dầu làm từ hạt thì là có thể làm long đờm trong phổi và giảm ho hoặc đau họng.
Trong một nghiên cứu tại Ý, bạn nên hỏi ý kiến bác sĩ nếu một ngày súc miệng khoảng 1 đến 1,5 thìa cà phê dầu hạt thì là thì có thể làm giảm triệu chứng của bạn. 4.
Làm giảm đau bụng kinh.
Một nghiên cứu mới đây tiến hành tại Iran chỉ ra rằng tinh chất cây thì là phối hợp với vitamin E có thể làm giảm đáng kể tình trạng đau bụng kinh.
Tinh chất cây thì là thậm chí còn hiệu quả hơn việc dùng thuốc giảm đau ở các đối tượng nghiên cứu.
Làm lành vết thương và vết côn trùng đốt.
Trong y học cổ truyền, cây thì là là một loại cây truyền thống được sử dụng để làm lành vết thương hoặc các vết cắn có độc, cũng như để loại bỏ chất độc.
Đó là bởi vì tinh dầu thì là được tin là có một số thành phần có thể kích thích liền da và thậm chí là có thể làm liền các vết thương sâu bên trong.
Tăng ham muốn.
Theo dân gian thì là có thể được dùng như một chất kích thích tình dục.
Tuy nhiên, chưa có nhiều nghiên cứu chứng minh được điều này.
Dùng thì là làm xà phòng, nước hoa.
Thì là có thể được chưng cất để tạo.
Ra một loại dầu dễ bay hơi.
Loại dầu này thường có mùi thơm dễ chịu và có thể sẽ dễ dàng hấp thu vào da.
Điều này có nghĩa là thì là là một nguyên liệu lý tưởng để sản xuất xà phòng và nước hoa.
Thì là cũng có một hương vị dễ chịu và thường được dùng để làm giảm bớt mùi vị của thuốc.
Điều trị bệnh tả.
Các nghiên cứu khoa học gần đây chỉ ra rằng các loại gia vị thông thường, bao gồm cả thì là và ớt đỏ.
Có tác dụng chống lại bệnh tật và làm chậm quá trình phát triển của một số loài vi khuẩn nhất định có liên quan đến bệnh tả.
Bên cạnh đó, thì là có giá trị dinh dưỡng cao nhất khi ăn sống hoặc nấu chín.
Chúng có thể được thêm vào các món salad hoặc xà lách trộn.
Chúng cũng thích hợp cho các món nướng hoặc xào.
Thậm chí nếu bạn muốn muối chua cũng không sao, chúng vẫn giữ được giá trị dinh dưỡng.
Một số món ăn có thể kết hợp với thì là là salad, súp lơ thì là, salad cam quýt cùng cá hồi nướng thì là.
Hay là các món đậm chất Việt như cá chép om thì là, chả cá xay với thì là thì cũng hết sức bổ dưỡng.
Mặc dù thì là có rất nhiều các lợi ích, tuy nhiên cũng có tác dụng phụ tiềm ẩn và rủi ro sức khỏe do cây thì là gây ra.
Rất hiếm gặp nhưng phản ứng dị ứng với cây thì là cũng là có thể.
Theo phòng khám Severland, khoảng 2% dị ứng thực phẩm ở Hoa Kỳ là dị ứng với gia vị.
Tỷ lệ chính xác của dị ứng thì là không rõ ràng.
Bạn có thể tăng nguy cơ nhạy cảm với cây thì là nếu bạn cũng bị nhạy cảm với thực phẩm hoặc dị ứng với đào.
Các triệu chứng dị ứng với cây thì là thường xảy ra từ 5 đến 10 phút sau khi ăn nó.
Các dấu hiệu có thể bao gồm nổi mề đay, phát ban, sưng và ngứa.
Gặp bác sĩ để kiểm tra dị ứng có thể nếu bạn nghĩ rằng bạn có thể bị dị ứng với cây thì là.
Các tác động tiêu cực hơn có thể là phản ứng trên da, động kinh và gây ảo giác.
Một số nghiên cứu còn cho thấy chúng làm cho trẻ em gái dễ dậy thì sớm.
Các cách để bảo quản rau thì là.
Tốt nhất, bạn nên sử dụng thì là tươi.
Tuy nhiên, bạn hoàn toàn có thể bảo quản chúng trong tủ lạnh.
Nếu bạn để trong ngăn mát thì chúng có thể sử dụng trong vòng một tuần.
Nếu bạn muốn trữ đông thì là bạn nên rửa sạch, bọc chúng bằng một chiếc khăn giấy.
Sau đó đặt vào túi zippo và đặt trong tủ đông.
Chúng có thể bảo quản trong tủ đông trong vòng.